Thưa quý vị, mưa to kèm dông lốc đã xảy ra trên địa bàn một số tỉnh miền núi phía Bắc, gây ra nhiều thiệt hại cho người dân.
Chính quyền các địa phương đang tích cực hỗ trợ, ổn định cuộc sống cho nhân dân.
Và sau đây là tổng hợp thiệt hại do mưa lớn gây ra tại một số địa phương.
Đêm 30 tháng 4 trên địa bàn tỉnh Tuyên Quang đã xảy ra mưa trên diện rộng.
Một số nơi có mưa kèm rông lốc với lượng mưa đo được từ 22 mm đến 28 mm.
đã làm 678 nhà dân tại các huyện Sơn Dương, Lâm Bình, Hàm Yên bị hư hỏng.
Làm thiệt hại hàng trăm hectare hoa màu, hàng trăm con gia súc, gia cầm và nhiều công trình công cộng.
Ước thiệt hại hơn 10,4 tỷ đồng.
Chính quyền các địa phương huy động lực lượng tại chỗ để hỗ trợ người dân.
Thực hiện các biện pháp ứng phó phòng tránh, di chuyển các hộ dân thôn vùng sung yếu đến nơi an toàn.
Phân công cán bộ thường trực tại các đập tràn, gầm tràn hướng dẫn người dân đi lại an toàn.
Theo dõi sát các bản tin cảnh báo, thực hiện phương châm bốn tại chỗ.
Ứng phó kịp thời khi mưa lớn xảy ra.
Theo báo cáo nhanh của Ban Chỉ huy phòng chống thiên tai tìm kiếm cứu nạn tỉnh Yên Bái.
Đêm 30 tháng 4, tại tỉnh có mưa to kèm rông lốc khiến một người tử vong do sét đánh.
Sáu nhà tốc mái, 69 hectare lúa ngô và cây lâm nghiệp bị thiệt hại ảnh hưởng.
Ngay sau khi nhận được tin báo, Ban Chỉ huy phòng chống thiên tai tìm kiếm cứu nạn các cấp.
đã khẩn trương kiểm tra, thống kê thiệt hại và huy động các lực lượng tại chỗ khắc phục.
Để bảo đảm ổn định đời sống cho người dân, thăm hỏi và động viên gia đình có người thiệt mạng.
Đối với các hộ có nhà ở bị tốc mái, các xã đã huy động lực lượng tại chỗ giúp các hộ dọn dẹp vệ sinh.
Lập lại mái nhà, ổn định cuộc sống.
Ban chỉ huy phòng chống thiên tai và tìm kiếm cứu nạn tỉnh Lào Cai cho biết trận rông lốc vào đêm ngày 30 tháng 4.
Đã khiến hơn 200 ngôi nhà trên địa bàn bị ảnh hưởng và nhiều hoa màu bị thiệt hại.
Tổng giá trị thiệt hại khoảng trên 10 tỷ đồng.
Ngay sau khi rông lốc xảy ra, song song với tổ chức ra soát thiệt hại.
Chính quyền các địa phương đã chỉ đạo phân công lực lượng hỗ trợ nhân dân khắc phục hậu quả.
Nhanh chóng ổn định đời sống và sản xuất.
Thời điểm hiện tại các hộ dân bị thiệt hại dưới 30% cơ bản đã khắc phục xong.
Các hộ bị thiệt hại dưới 70% đang tiến hành sửa chữa lại.
Riêng hộ bị đổ sập hoàn toàn đã được bố trí ở nhờ nhà người thân.
Hiện đang chuẩn bị vật liệu để làm lại nhà.
Tại tỉnh Bắc Cạn, đêm 30 tháng 4 dạng sáng ngày 1 tháng 5.
Trên địa bàn tỉnh có mưa vừa đến mưa to kèm gió lốc.
Gây thiệt hại về nhà ở, cây trồng và tài sản của người dân.
Thống kê sơ bộ toàn tỉnh có 280 nhà ở bị tốc mái hư hỏng.
Trong đó huyện Chợ Đồn có 16 nhà, huyện Bạch Thông 7 nhà.
Thành phố Bắc Cạn 16 nhà, huyện Chợ Mới 90 nhà và huyện Nari 151 nhà.
Ngay sau khi xảy ra thiên tai, các địa phương đã tiến hành kiểm tra thống kê thiệt hại.
Động viên và hỗ trợ các hộ dân chủ động khắc phục để ổn định cuộc sống.
Khoảng 10 giờ 30 phút ngày 30 tháng 4 tại tiểu khu 513 thuộc xã Khánh Yên Trung.
Huyện Văn Bàn, tỉnh Lào Cai đã xảy ra đám cháy rừng.
Ngay sau khi nhận được thông tin, các lực lượng chức năng đã nhanh chóng tiếp cận.
Triển khai các biện pháp chữa cháy.
Các lực lượng chức năng nhanh chóng khoanh vùng đám cháy, phát đường băng.
Dùng đất để vùi, dập lửa và tàn tro vẫn đang âm ỉ nằm sâu dưới lớp thực bì.
Khu vực cháy là địa điểm tập trung rất nhiều cây pơ mu tái sinh.
Nơi có quần thể Pơ mu lớn nhất huyện Văn Bàn.
Thời điểm xuất hiện đám cháy ở huyện Văn Bàn có nắng.
Nhiệt độ ngoài trời là khoảng 38 ba 39 độ C, gió khô nóng thổi rất mạnh.
Sau nhiều nỗ lực chữa cháy, hiện các lực lượng chức năng đã cơ bản không chế được đám cháy.
Đảm bảo an toàn cho khu vực rừng phòng.